Chiều nay ngày 5 tháng 1 tại thành phố Hồ Chí Minh, đến thăm làm việc với lãnh đạo cán bộ công nhân viên Tập đoàn Công nghiệp Cao su Việt Nam, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc yêu cầu tập đoàn đẩy mạnh quá trình cổ phần hóa với tinh thần phải minh bạch, công khai, đảm bảo không thất thoát vốn nhà nước.
Thủ tướng chia sẻ và đánh giá cao những nỗ lực của Tập đoàn Công nghiệp Cao su Việt Nam, nhất là trong thời kỳ giá cao su rất mạnh nhưng vẫn cố gắng quyết tâm giữ vững tập đoàn vượt khó đi lên.
Với 88.000 người lao động, với diện tích 415.000 ha, tập đoàn đã có những bước phát triển tốt. Năm 2017, tập đoàn đã có lợi nhuận sau thuế là 3.600 tỷ đồng. Đời sống công nhân ổn định với mức thu nhập khoảng 5 triệu đồng một người một tháng.
Với những đóng góp tích cực của ngành cao su và sự phát triển kinh tế xã hội, Thủ tướng đề nghị Tập đoàn Công nghiệp Cao su Việt Nam tiếp tục phát huy những kết quả đạt được, tăng cường quản trị, đổi mới quản lý, đẩy mạnh quá trình cổ phần hóa và tái cơ cấu với tinh thần phải minh bạch, công khai, bảo đảm không thất thoát vốn nhà nước.
Tập đoàn Công nghiệp Cao su Việt Nam phải đi sâu vào công nghiệp chế biến để có giá trị gia tăng cao hơn với lộ trình bước đi tính toán chặt chẽ.
Quan tâm chăm lo cuộc sống cho công nhân, nhất là lao động nữ, trong đó tạo lập thiết chế văn hóa cho công nhân.
Thủ tướng đề nghị Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam phối hợp chặt chẽ, chỉ đạo Công đoàn Cao su Việt Nam làm một số khu cho công nhân, đặc biệt là ở vùng sâu, vùng xa.